Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 3, hồi 16 h ngày hôm nay mùng 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 108,8 độ Kinh Đông, cách Móng Cái khoảng 90 km, cách Hải Phòng khoảng 250 km, cách Nam Định khoảng 310 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12. Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, sau chuyển hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Đến 4 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 107,3 độ Kinh Đông, trên bờ biển từ Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.